Dữ liệu sơ bộ từ một bệnh viện lớn tại Nam Phi, tâm dịch Omicron của thế giới cho thấy.
Tuy số ca mắc covid mười chín tăng mạnh nhưng bệnh nhân không cần nhiều can thiệp y tế như trước.
2 tuần qua, đa số bệnh nhân nằm tại các phòng điều trị COVID-19 của khu phức hợp.
Bệnh viện cấp quận Tawane và Steve Biko thuộc thành phố Pretoria đã không cần thở máy.
Theo báo cáo sơ bộ từ TDHC, đây là điểm khác so với các làn sóng trước.
Tác giả báo cáo là ông Fare Abula, bác sĩ bệnh truyền nhiễm tại TDHC.
Và một giám đốc thuộc Hội đồng Nghiên cứu Y khoa Nam Phi.
Ông Abula viết báo cáo dựa trên phân tích tình hình điều trị covid mười chín.
Trong các ngày từ 14 đến 29 tháng 11.
Báo cáo này chưa được bình duyệt, tức chưa được các chuyên gia cùng ngành giả soát, đánh giá nội dung.
Theo báo cáo, trong các ngày từ 14 đến 29 tháng 11, TDHC có 166 trường hợp nhập viện mắc covid mười chín.
Trong đó 42 bệnh nhân đang nằm trong phòng điều trị covid.
mười chín tính đến ngày hai tháng mười hai.
Nhiều người tới điều trị tình trạng không liên quan đến covid mười chín.
Nhưng được phát hiện sau khi làm xét nghiệm theo quy trình.
Trong báo cáo, ông Abula nêu lên một số kết luận chính như thời gian nằm trong phòng điều trị COVID-19.
Trung bình là 2 đến 8 ngày, ngắn hơn so với mức 8 đến 5 ngày trong 18 tháng qua.
Số bệnh nhân COVID-19 nhập viện ở trong độ tuổi trẻ hơn, với 80% dưới 50 tuổi.
Khoảng 19% là trẻ em từ 9 tuổi trở xuống.
Trong khi
Các phòng điều trị bệnh nhi covid mười chín không ghi nhận ca tử vong nào trong 2 tuần qua.
Trong khi nhóm này chiếm 17% số ca tử vong trong 18 tháng trước đó.
Cũng theo báo cáo, trong số 38 người trưởng thành trong phòng điều trị COVID-19 vào ngày 2 tháng 12.
Sáu người đã tiêm vaccine, 24 người chưa tiêm và 8 người chưa rõ tình trạng tiêm chủng.
Chỉ một bệnh nhân cần thở máy đã tiêm chủng đầy đủ.
Nhưng lý do can thiệp y tế là để điều trị bệnh phổi tắc nghẽn.

và đã có hai ca được đưa vào khoa chăm sóc tích cực
Nhưng nguyên nhân chính không phải là vì viêm phổi do COVID-19 gây ra.
mười bệnh nhân covid mười chín tử vong trong các ngày từ mười bốn đến hai mươi chín tháng mười một
Tương đương với 6,6 trong số 166 ca nhập viện.
Dù vậy, nguyên nhân tử vong chưa thể được xác định là có phải do Omicron hay không.
Con số tử vong có thể sẽ tăng.
Theo báo cáo, xu hướng sẽ trở nên rõ ràng hơn trong vòng 2 tuần tới.
Vì đây là khoảng thời gian đủ để quan sát xem các ca mắc có trở nặng hay không.
Báo cáo chỉ thể hiện 2 tuần đầu của làn sóng Omicron tại quận Tawane.
Đồng thời, bệnh tình của người nhập viện có thể thay đổi đáng kể trong vòng 2 tuần tiếp theo.
Bác sĩ Abula viết, tuy Bệnh viện Truyền nhiễm Quốc gia của Nam Phi đã xác nhận.
Gần như mọi ca mắc ở đây đều nhiễm chủng omicron.
Bác sĩ Abuda và đồng nghiệp không thể xác thực mọi trường hợp tại TDHC đều là biến chủng này.
Dù vậy, bác sĩ Abula vẫn đặt ra giả định hợp lý rằng những ca nhiễm trong dữ liệu này mắc Omicron.
Báo cáo của TDHC.
Được đưa ra trong bối cảnh Nam Phi đang ra sức chuẩn bị để hệ thống bệnh viện trong nước.
Có thể tiếp nhận thêm nhiều ca mắc. Biến chủng Omicron đã đẩy nước này vào làn sóng thứ tư.
Tổng thống Cyril Ramaphosa nói vào ngày 6 tháng 12.
Trong các ngày từ 29 tháng 11 tới ngày 3 tháng 12.
Số ca mắc mỗi ngày của Nam Phi đã tăng gần 7 lần, lên tới hơn 16.000 ca.
Chúng tôi đang theo dõi sát sao tỷ lệ lây nhiễm và nhập viện, ông Ramaphosa nói.
Trong một bản tin tuần, Tổng thống Ramaphosa cho biết.
Omicron có vẻ chiếm phần lớn các ca nhiễm mới tại đa số các tỉnh nước này.
Từ đó, ông kêu gọi người dân tiêm chủng ngừa covid mười chín.
Nam Phi hiện có đủ nguồn cung vaccine, tiêm chủng có vai trò thiết yếu cho phục hồi kinh tế của chúng ta.
Vì càng có nhiều người tiêm chủng thì càng có nhiều lĩnh vực kinh tế sẽ được mở cửa, vị tổng thống nói.
Cũng theo ông Ramaphosa, chính phủ Nam Phi sẽ sớm triệu tập hội đồng chỉ huy virus corona quốc gia.
Để đánh giá tình hình đại dịch và quyết định có cần tung ra các biện pháp mới hay không.
Các nhà khoa học Nam Phi và các nước khác đang gấp rút tìm hiểu về độ lây nhiễm.
Mức độ nghiêm trọng và độ kháng vaccine của Omicron.
Trải nghiệm của một số chuyên gia và bác sĩ Nam Phi tương đối khích lệ và cho thấy ca nhiễm Omicron chỉ ở mức nhẹ.
Thái Lan cũng vừa phát hiện trường hợp đầu tiên nhiễm biến thể Omicron là một công dân Mỹ đến từ Tây Ban Nha.
Theo Reuters, du khách nói trên là người đàn ông 35 tuổi, quốc tịch Mỹ, sống ở Tây Ban Nha suốt một năm qua.
Và đã tiêm vaccine đơn liều Johnson Johnson.
Người này đến Thái Lan vào ngày 29 tháng 11 và được phát hiện dương tính với SARS-CoV-2.
Hiện, nam du khách đang có các triệu chứng nhẹ và được điều trị tại bệnh viện.
Cơ quan chức năng Thái Lan đã tiến hành kiểm tra những người từng tiếp xúc với người đàn ông này.
Gồm hai nhân viên sân bay và 17 nhân viên khách sạn.
Hầu hết các F1 đều có nguy cơ thấp.
Thái Lan đã trở thành quốc gia thứ 47 trên thế giới ghi nhận ca nhiễm bệnh biến thể Omicron.
Sau khi biến thể này được phát hiện hồi giữa tháng 11 ở khu vực Nam Phi.
Không lâu sau khi Tổ chức Y tế Thế giới WHO gióng hồi chuông cảnh báo về Omicron.
Thái Lan đã quyết định ngừng tiếp nhận các du khách đến từ 8 quốc gia châu Phi.
Ngày 6 tháng 12, Thái Lan đã ghi nhận 4.000 ca mắc COVID-19 với 22 ca tử vong.
Nâng tổng số ca bệnh lên 2,1 triệu ca và tổng số ca tử vong lên 20.966 ca.
Hơn 57% dân số Thái Lan đã được tiêm đủ hai liều vaccine ngừa COVID-19.
Theo dữ liệu của Bộ Y tế nước này cho biết.
Khoảng 450 nhà nghiên cứu trên khắp thế giới đang phối hợp tìm hiểu hiệu quả của vaccine trước Omicron.
Bà Anna Maria Henao, một trong những người dẫn dắt công tác nghiên cứu và phát triển vaccine.
Trong đại dịch của Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Bà cho biết họ hy vọng sẽ có kết quả trong vòng vài ngày tới.
Nhưng tôi nghĩ rằng chúng ta không nên đặt ra áp lực là kết quả có trong 3 ngày.
Bà Henao nói trong một buổi phỏng vấn trực tiếp vào ngày 1 tháng 12.
Chúng ta chỉ nên nói là sẽ có kết quả trong 2 tuần tới.
Chuyên gia của WHO đưa ra nhận định trên trong lúc biến chủng Omicron đang lây lan nhanh ở Nam Phi.
Làm dấy lên lo ngại về việc hiệu quả miễn dịch có được sau tiêm chủng hoặc sau khi khỏi bệnh.
Vẫn không đủ ngăn chặn tái nhiễm hoặc đợt bùng dịch mới.
Theo bà Henao, gần 500 nhà nghiên cứu nói trên đang bắt tay vào việc phân tách biến chủng Omicron.
Khỏi các mẫu bệnh phẩm nuôi cấy trong phòng thí nghiệm.
Xác thực trình tự gen và xây dựng phương pháp test nhanh biến chủng này trong các mẫu.
Trong quá trình ấy, các nhà khoa học cần xét nghiệm huyết tương từ người đã khỏi covid mười chín.
Hoặc đã tiêm chủng các loại vaccine khác nhau để thử mật độ kháng thể cần thiết có thể vô hiệu hóa hoặc ngăn chặn virus.
Kết quả thu được sẽ giúp trả lời câu hỏi liệu các loại vaccine ngừa covid mười chín hiện tại.
Có cần được điều chỉnh để chống lại Omicron hay không.
Đến nay, thế giới vẫn còn chưa biết nhiều thông tin về Omicron.
Biến chủng gần đây nhất được WHO xếp vào.
Danh sách biến chủng đáng quan ngại. Sau khi Nam Phi phát cảnh báo về Omicron vào ngày 24 tháng 11.
Nhiều nước đã gấp rút áp hạn chế đi lại đối với các quốc gia ở miền Nam châu Phi.
Nhưng một số nước vẫn phát hiện ca nhiễm Omicron dù đã sớm hành động.
Malaysia đã phát hiện ca nhiễm biến chủng Omicron đầu tiên.
Bộ trưởng Bộ Y tế nước này đã cho biết vào ngày 3 tháng 12.
Ca nhiễm này là một sinh viên nước ngoài 19 tuổi đã được cách ly sau khi đến từ Nam Phi 2 tuần trước.
Bệnh nhân có biểu hiện triệu chứng và đã được tiêm vaccine.
Cô xét nghiệm dương tính với covid mười chín khi tới Malaysia.
Quá cảnh ở Singapore và đã hoàn thiện 10 ngày cách ly theo đúng quy định hôm 29 tháng 11.
Người đi chung xe với sinh viên này trước khi đi cách ly đều có xét nghiệm âm tính.
Tuy nhiên, theo giới chức trách đã yêu cầu sinh viên nói trên.
Cùng 8 người tiếp xúc gần thực hiện thêm xét nghiệm sau khi mẫu xét nghiệm ban đầu của cô.
Được cho kết quả dương tính với biến chủng mới.
Tới nay, Malaysia là quốc gia thứ hai.
Đông Nam Á ghi nhận ca nhiễm biến chủng Omicron.
Trước đó, vào ngày 2 tháng 12, Bộ Y tế Singapore cho biết.
Hai hành khách tới nước này từ Nam Phi trên chuyến bay của hãng Singapore Airlines.
Đã có xét nghiệm ban đầu cho thấy dương tính với biến chủng Omicron.
Cả hai ca nhiễm đều đã được cách ly khi tới Singapore hôm ngày 1 tháng 12 và không có tiếp xúc cộng đồng.
Trong ngày 3 tháng 12, Bộ Y tế Sri Lanka cũng cho biết họ vừa xác định.
Một công dân nước này trở về từ Nam Phi gần đây đã nhiễm.
Biến chủng Omicron.
Nhờ sự cảnh giác, chúng tôi đã xác định một bệnh nhân mắc biến chủng Omicron.
Sau khi giải trình tự gen trong các phòng thí nghiệm.
Chúng ta không cần quá phải hoảng sợ về điều này, chúng ta đang ứng phó với tình hình.
Tiến sĩ Hemantha, Phó Giám đốc Cơ quan Y tế Sri Lanka nói với báo giới.
Cùng ngày, Australia ghi nhận một sinh viên không có lịch sử du lịch nước ngoài.
Dương tính với biến chủng Omicron.
Ca lây nhiễm cộng đồng đầu tiên ở nước này với biến chủng mới.
Trường hợp này được phát hiện ở thành phố.

Được ban bố lệnh cấm nhập cảnh đối với các nước ngoài.
Và hạn chế các chuyến bay từ miền Nam châu Phi.
Nơi những ca nhiễm biến chủng Omicron đầu tiên được phát hiện.
Được phát hiện lần đầu tiên tại miền Nam châu Phi.
Biến chủng Omicron được Tổ chức Thế giới WHO đã đánh giá là có nguy cơ làm gia tăng ca nhiễm.
Biến chủng mới của COVID-19 đã gây ra tình trạng báo động trên toàn cầu.
Và khiến nhiều nước đóng cửa biên giới với một số quốc gia.
Tới nay, thế giới còn chưa biết nhiều thông tin về Omicron.
Biến chủng này đã xuất hiện ở nhiều nước và các vùng lãnh thổ trên thế giới.
Như Mỹ, Phần Lan, Hy Lạp, Thụy Điển, Tây Ban Nha, Bồ Đào Nha.
Canada, Anh, Đức, Pháp, Đan Mạch, Hà Lan, Bỉ, Áo, Italy, Israel, Hồng Kông.
Biến chủng Omicron với một số đột biến nhiều đáng lo ngại.
Đang là tâm điểm của các cuộc nghiên cứu của giới khoa học.
Một trong những câu hỏi được quan tâm là biến chủng này xuất hiện như thế nào.
Đến nay, nhiều giả thuyết về nguồn gốc.
Của Omicron đã được đặt ra.
Trong số đó, giả thuyết Omicron là sản phẩm quá trình tiến hóa của virus.
Trong cơ thể của một người đã bị suy giảm miễn dịch nhận được sự quan tâm hơn cả.
Để trả lời câu hỏi về nguồn gốc của một biến chủng cụ thể.
Một trong những công cụ quan trọng nhất mà giới khoa học sử dụng.
Là nghiên cứu bộ gen di truyền.
Từ đó xác định những manh mối về quá trình tiến hóa của virus.
Tại những nơi chưa có nhiều ca lây nhiễm cộng đồng.
Phương pháp phổ biến là sử dụng cây gia phả của virus.
Khi kiểm tra các đặc điểm trình tự gen.
Có thể xác định virus đến từ đâu.
Giáo sư Trevor Before.
Chuyên gia virus tại trung tâm nghiên cứu Feb.
Sau đó, thông tin qua thu nhập mẫu bệnh phẩm tại các khu vực khác qua thời gian.
Các nhà khoa học có thể quan sát sự xuất hiện của các đột biến.
Cho đến khi virus biến đổi kháng thể và trở thành một chủng khác.
Nhưng khi quan sát sơ đồ tiến hóa của biến chủng Omicron.
Quá trình biến đổi khiến các nhà khoa học bất ngờ.
Giáo sư Before nói.
Với Omicron, các trình tự gen gần với nó nhất được xác định.
Từ giữa năm 2020, tức hơn một năm trước đây.
Đây là điều hiếm khi xảy ra, ông Befo nhận định.
Nói cách khác, biến chủng Omicron tiến hóa.
Từ một chủng virus lây lan từ giữa năm 2020.
Sau đó, các nhà khoa học không ghi nhận thêm các phiên bản trung gian.
Mà đáng lý cần phải có trước khi virus biến đổi thành biến chủng Omicron như hiện nay.
Omicron không có mối liên hệ với bất cứ chủng virus nào lây lan trong thời gian gần đây.
Các đột biến đã khiến nó biến đổi rất nhiều so với chủng năm 2020, giáo sư Before cho biết.
Ông nói thêm, không loại trừ khả năng chủng virus tiền thân của Omicron.
Đã lây sang một loại động vật nào đó.
Virus sau đó lan rộng và đột biến trên động vật trước khi lây trở lại cho con người.
Tuy nhiên, giáo sư người Mỹ cũng cho biết giả thuyết này khó có thể là những gì đã xảy ra.
Bởi không tìm thấy dấu vết di chuyển của động vật khi phân tích trình tự gen của biến chủng Omicron.
Thay vào đó, các nhà khoa học phát hiện có thêm một RNA của con người trên bộ gen của biến chủng mới.
Dấu hiệu cho thấy quá trình tiến hóa của biến chủng Omicron xảy ra khi chúng ở trong cơ thể người.
Một giả thuyết khác được đặt ra là biến chủng năm 2020 đã âm thầm biến đổi khi chúng lây lan tới một khu vực.
Nơi hệ thống giám sát y tế kém phát triển, ví dụ như miền Nam châu Phi.
Đó là quá trình biến đổi của virus không bị phát hiện.
Đến năm 2021, khi đã có đủ đột biến.
Virus biến thành chủng lây lan mạnh hơn và bị con người phát hiện.
Tuy nhiên, giáo sư Bifor cho rằng giả thuyết trên không thực sự khả thi.
Các chủng virus tiền thân trên con đường biến thành Omicron cũng có thể bắt đầu lan rộng.
Và do đó đáng lẽ phải bị phát hiện sớm hơn, giáo sư Biffle nói.
Quan điểm của giáo sư Before nhận được nhiều sự đồng tình đến từ các chuyên gia dịch tễ Đại học KwaZulu của Nam Phi.
Ông Lassell cho biết Nam Phi là quốc gia với hệ thống giám sát y tế đáng tin cậy.
Vì vậy, một biến chủng mới khi lan tới nước này nhiều khả năng sẽ bị phát hiện.
Chúng ta có 7 trung tâm nghiên cứu trình tự gen.
Mỗi trung tâm lại có kết nối với các phòng thí nghiệm công và tư khắp đất nước, ông cho biết.
Thực tế, biến chủng Omicron tạo ra một dấu hiệu đặc trưng cho phòng xét nghiệm PCR.
Dấu hiệu này đã ngay lập tức thu hút sự chú ý của các nhà khoa học, dẫn tới phát hiện biến chủng mới.
Phải có sai sót rất lớn mới có thể bỏ qua một chủng virus tiến hóa trong thời gian dài nhiều tháng như vậy, ông Lessel nhận định.
Một giả thuyết khác nhận được sự chú ý là virus từ từ biến đổi trong cơ thể của một cá nhân.
Có khả năng là một người bị suy giảm miễn dịch, ví dụ như người nhiễm HIV.
Trong trường hợp này, hệ miễn dịch của người bệnh vẫn đủ mạnh ngăn virus giết chết bệnh nhân.
Nhưng không đủ mạnh để tiêu diệt hoàn toàn virus.
Như thế, virus tồn tại trong cơ thể người suốt nhiều tháng và liên tục tự nhân bản.
Với mỗi lần tự nhân bản có khả năng xuất hiện đột biến khiến virus dễ dàng qua mặt kháng thể của người bệnh hơn.
Sau một năm, virus có.
Thể đã tiến hóa nhiều hơn.
Ông Lassell cùng các đồng nghiệp đã phân tích các mẫu bệnh phẩm lấy từ bệnh nhân HIV.
Đồng thời mắc COVID-19 kéo dài hơn 6 tháng.
Nhờ các mẫu bệnh phẩm từ các thời điểm khác nhau.
Trong giai đoạn 6 tháng này, chúng tôi có thể chứng minh cách virus tiến hóa.
Và các biến chủng với một số đột biến tương tự trên các biến chủng đáng lo ngại, ông Lassell nói.
Nếu thực sự Omicron xuất hiện theo cách này.
Biến chủng mới sẽ chỉ mới từ bệnh nhân số lây lan ra cộng đồng trong thời gian gần đây.
Hai ông Bifo và Lessel nhấn mạnh.
Các cuộc điều tra về biến chủng Omicron vẫn đang diễn ra.
Và quan điểm của họ có thể thay đổi khi xuất hiện thêm dữ kiện mới.
Giáo sư Bifor cho biết về thông tin nguồn gốc của Omicron sẽ giúp giới khoa học đánh giá đúng về mối đe dọa mà biến chủng này mang lại.
Ví dụ, nếu Omicron xuất hiện sau khi lây lan trong cộng đồng.
Ở con người một nơi không có giám sát y tế.
Điều này đồng nghĩa biến chủng mới không thực sự lây lan mạnh như cảnh báo.
Chúng ta mới chỉ nhìn thấy một số ít ca.
Lây nhiễm thông qua di chuyển đến một vài quốc gia.
Điều này cho thấy biến chủng thực sự lây lan nhanh, ông Bifor nhận xét.
Nhưng nếu Omicron tiến hóa trong cơ thể một người bị suy giảm miễn dịch.
Và mới chỉ phát tán ra cộng đồng.
Điều này đồng nghĩa với virus đã lan rộng trong khoảng thời gian ngắn hơn nhiều so với các biến chủng khác.
Là dấu hiệu cho thấy khả năng truyền nhiễm nguy hiểm của biến chủng Omicron.
Bất kể nguồn gốc của biến chủng Omicron là từ đâu.
Các nhà khoa học cũng đã cảnh báo sự xuất hiện của biến chủng này.
Là lời cảnh tỉnh nguy cơ những người bị suy giảm miễn dịch.
Trở thành lồng ấp của các biến chủng nguy hiểm khác trong tương lai.
Tình hình đặc biệt khẩn cấp tại châu Phi.
Nơi hàng triệu người mắc hivs mà không được tiếp cận thuốc điều trị.
Do đó có thể chấm dứt đại dịch.
Cần bảo vệ những người yếu thế, suy giảm hệ miễn dịch và có nguy cơ cao mắc covid mười chín.